Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo sớm công bố đề thi minh họa để thí sinh và giáo viên tham khảo.
Chuẩn bị tốt các điều kiện cần thiết, nhất là ngân hàng đề thi.
Để tổ chức tốt kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2017, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sớm công bố đề thi minh họa để thí sinh và giáo viên tham khảo, chuẩn bị tốt các điều kiện cần thiết, nhất là ngân hàng đề thi.
Đồng thời tích cực thực hiện đổi mới chương trình, sách giáo khoa, phương pháp giảng dạy, tăng cường kiểm định và nâng cao chất lượng đào tạo.
Qua đó nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đáp ứng yêu cầu xây dựng và phát triển đất nước trong thời gian tới.